Tại Việt Nam, hiện nay có hơn 3 triệu học sinh độ tuổi từ 6 đến 15 tuổi bị mắc các tật khúc xạ cần được điều chỉnh kính, trong đó 2 phần 3 là bị cận thị.
Tỷ lệ tật khúc xạ ngày càng gia tăng, chủ yếu tập trung ở khu đô thị, còn vùng nông thôn chiếm tỷ lệ 15 hai mươi.
Theo ghi nhận của Bệnh viện Mắt Phú Thọ, số trẻ đến khám do mắc các tật khúc xạ ngày càng có xu hướng gia tăng.
Trong thời gian trở lại đây, bệnh viện đã khám và điều trị cho khoảng 1 trẻ mắc các tật khúc xạ.
Trong khi cùng kỳ năm 2023, số lượng chỉ gần 600 trẻ mắc các tật khúc xạ.
Hầu hết các trường hợp đều mắc cận thị, một số ít là viễn thị, loạn thị, tuy nhiên phần lớn bệnh nhân ở thể nhẹ bởi nhiều cháu mới có biểu hiện đã được gia đình đưa đi thăm khám và điều trị kịp thời.
Ngay khi còn có những biểu hiện khác thường về mắt như nhìn mờ, chảy nước mắt, anh Nguyễn Khắc Căn, xã Hạ Giáp, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Để đưa con đến khám tại bệnh viện mắt và rất bất ngờ khi nhận được kết quả khám.
Anh chia sẻ rằng, khi thấy con nhìn mọi thứ có vẻ rất khó khăn, có lúc lại nhắm mắt lại, tôi mới đưa con đi thăm khám và phát hiện con bị cận thị mà gia đình không để ý.
Rất may mắn cháu đã được khám và điều trị kịp thời. Nếu chậm trễ thì thị lực của con tôi sẽ tiếp tục bị suy giảm, dẫn tới nhiều hệ lụy nghiêm trọng.
Mình là cũng có biểu hiện là cũng ở nhà rồi thì kết hợp với huyện Phú Ninh ấy là đi khám ở trường.
Sàng lọc ở trường thì thấy có biểu hiện là bị mắt bị mờ, thì xong thì mình đã cho chuyển thẳng xuống đây khám an toàn hơn.
Anh Nguyễn Thành Công cũng là một trong những bậc phụ huynh đưa con đi khám mắt định kỳ do mắc các tật khúc xạ bẩm sinh.
Cháu tôi là bị nhược thị bẩm sinh, nhưng khi phát hiện thì cháu cũng phát hiện hơi muộn, tận lúc chuẩn bị vào lớp 1 thì mới phát hiện ra. Anh Sơn chia sẻ rằng việc khám mắt định kỳ là một việc rất quan trọng.
Từ khi phát hiện ra, chúng tôi gia đình cũng.
Thường xuyên cho cháu đi kiểm tra, điều trị. Và để khi điều trị, quá trình điều trị và kiểm tra tại đây thì mắt cháu vẫn giữ ổn định trong suốt bấy nhiêu năm.
Hiện nay cháu đang học lớp 7.
Thế thì qua cái trường hợp con nhà tôi thì cũng thấy là cái việc nhược thị của cháu để phát hiện được thì nên thăm khám sớm, kiểm tra sớm.
Và bố mẹ quan tâm để điều trị cho sớm và đặc.
Như con tôi thì cũng vẫn tập, cũng điều kiểm tra thường xuyên để làm sao mắt cho cháu nó ổn định.
Thạc sĩ bác sĩ Đoàn Hương Giang, Bệnh viện Mắt Phú Thọ cho biết.
Trẻ mắc các tật khúc xạ thường nheo mắt, vẹo cổ nghiêng đầu khi nhìn, không nhìn rõ chữ trên bảng, viết sai, viết lệch hàng, đau đầu, mỏi mắt, chảy nước mắt.
Phụ huynh cần đưa con em đi khám sức khỏe định kỳ 6 tháng một lần để xác định các tật khúc xạ và có các bệnh sớm về mắt nhằm có phương pháp điều trị kịp thời.
Đối với những trẻ em bị cận thị thì cũng cần phải đi khám thường xuyên để kiểm tra tiến độ của cận thị, thay kính kịp thời, tránh đeo kính sai độ khiến mắt phải tiết ra nhiều hơn, tăng nhịp nhanh hơn, dẫn tới thị lực sẽ bị giảm sút. Bình thường, khỏe mạnh trong trạng thái bình thường, hình ảnh của vật sẽ thông qua môi trường trong suốt của nhãn cầu.
Được hội tụ thành một điểm ở trên võng mạc, dây thần kinh thị giác sẽ nhận biết tín hiệu và truyền lên não, giúp ta nhận biết hình ảnh một cách rõ nét và chính xác nhất. Đối với những trường hợp mà hình ảnh của vật không được hiện tại một điểm, không được hội tụ tại một điểm ở trên võng mạc, làm cho ta không nhìn rõ vật thì được gọi là tật khúc xạ.
Tật khúc xạ thì bao gồm cận thị, viễn thị và loạn thị.
Tật khúc xạ thì làm giảm khả năng sinh hoạt và học tập của trẻ, do trẻ sẽ kém nhận biết và tiếp thu trong quá trình học tập.
Trẻ cũng sẽ rất là hạn chế trong các hoạt động sinh hoạt hàng ngày của mình, thậm chí là có thể ảnh hưởng đến tâm lý của trẻ, như là trẻ sẽ lo lắng, sợ hãi.
Khi mà mình không được nhìn rõ. Trong tật khúc xạ thì có những cái hậu quả, đó là với những cái trường hợp mà tật khúc xạ độ cao này hoặc là lệch khúc xạ thì có thể gây ra hậu quả là lác này, nhược thị, thoái hóa võng mạc, bong võng mạc, thậm chí là mù lòa.
Theo nghiên cứu từ các chuyên gia nhãn khoa, tỷ lệ tật. Các triệu chứng của tật khúc xạ bao gồm: tất cả các tật khúc xạ đều có thể khiến.
Cho thị lực kém đi, vì vậy cần phải nắm rõ các triệu chứng để có thể phát hiện và ngăn ngừa kịp thời. Đối với cận thị, mắt nhìn mờ đối với vật ở xa hay nheo mắt, mỏi mắt, nhức đầu. Người bệnh có cảm.
tất cả các tật khúc xạ đều có thể khiến cho tật khúc xạ
các triệu chứng của tật khúc xạ bao gồm
Hoặc từng lúc, căng thẳng thị giác, thường xuyên nháy mắt, giảm chức năng thị giác hai bên, đọc sách khó khăn và lác.
Đối với loạn thị, hình ảnh sẽ bị biến dạng, có thể nhìn mờ cả xa lẫn gần, nhức đầu, mỏi mắt, vùng trán và vùng thái dương hay nheo mắt, chảy nước mắt, bị kích thích.
Môi trường là yếu tố ảnh hưởng rất lớn đến các mắc các tật khúc xạ.
Hiện, các trường hợp mắc tật khúc xạ đều có điểm chung như thói quen sinh hoạt không hợp lý, ngồi sai tư thế, đọc sách báo trong điều kiện thiếu ánh sáng, lạm dụng các thiết bị điện tử.
Ngoài ra có một vài nguyên nhân có thể kể đến như thủy tinh thể bị lão hóa, tổn thương do chấn thương mắt. Bệnh nhân có thể tiếp xúc với nguồn ánh sáng mạnh, ánh sáng mặt trời, tia lửa hàn, vệ sinh mắt sai cách hoặc có thể do tuổi tác.
Khi mà trẻ mắc tật khúc xạ thì sẽ có một trong những cái biểu hiện như sau.
Thứ nhất đó là trẻ sẽ nhìn mờ này, nhìn nghiêng này hoặc là nheo mắt khi phải nhìn vật.
Thứ hai là trẻ có biểu hiện là nhìn chữ viết trên bảng rất là khó này, trẻ viết sai bài này, có những trẻ là viết lệch dòng, không đúng hàng.
thứ ba thì trẻ có thể có biểu hiện là các bạn ấy sẽ nhức mắt đau đầu chảy nước mắt khi mà mắt phải điêu tiếp trong thời gian kéo dài
Các bạn ấy sẽ nhức mắt này, đau đầu này, chảy nước mắt khi mà mắt phải điều tiết trong thời gian kéo dài.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn tới tật khúc xạ ở lứa tuổi học sinh, trong đó thông thường là việc học tập và sinh hoạt thiếu hợp lý, có cường độ học tập ngày càng dày đặc.
Cuối môi trường ánh sáng, tư thế ngồi không đảm bảo, trẻ sớm sử dụng các thiết bị điện tử làm cho mắt cũng phải điều tiết ở cự ly gần trong một thời gian dài.
Điều này có thể dẫn tới nguy cơ suy giảm thị lực và cận thị.
Ngoài ra, bệnh về mắt cũng có yếu tố di truyền, tuy nhiên đây là yếu tố khó có thể phòng tránh và chiếm tỷ lệ thấp.
Các bác sĩ khuyên cáo để phòng ngừa tật khúc xạ, phụ huynh cần được bố trí nơi học tập cho trẻ đúng ánh sáng.
Không đọc sách ở trong điều kiện thiếu sáng, tư thế ngồi học phải thẳng lưng, hai chân khép để trên nền nhà, đầu cúi từ 10 đến 15 độ, chiều cao bàn ghế phải phù hợp với khoảng cách từ mắt đến sách vở.
Thiết lập chế độ học tập, vui chơi ngoài trời hợp lý. Cần phải có một chế độ dinh dưỡng tốt cho mắt.
Ngủ từ 8 đến mười tiếng một ngày, ăn nhiều rau xanh, trái cây, đảm bảo đủ các loại vitamin cho cơ thể.
Các bậc phụ huynh cũng cần được chú ý khám mắt định kỳ 6 tháng một lần, nhất là khi con bạn đang mắc tật khúc xạ để tránh biến chứng nguy hiểm.
Học tập, làm việc đủ ánh sáng, điều chỉnh khoảng cách tầm nhìn 50 60 cm khi đọc sách hoặc sử dụng thiết bị điện tử.
Có thể áp dụng quy tắc 20-20-20. Cụ thể, sau khi làm việc 20 phút với các thiết bị điện tử và đọc sách, thì bạn nên cho mắt nghỉ 20 giây và nhìn ra xa 20 feet, xấp xỉ 6 mét.
Ngồi học làm việc phải đúng.
Tư thế, kiểm soát thời gian trẻ sử dụng thiết bị thông minh.
Đi khám ngay khi có những biểu hiện bất thường như mơ mắt, sụi mắt, nha mắt, nghiêng đầu, cúi sắt, tập vở để kịp thời phát hiện và điều chỉnh tật khúc xạ.
Ăn uống đủ chất dinh dưỡng, đa dạng các loại thực phẩm giàu vitamin A như gấc, cà rốt, sữa và các sản phẩm từ sữa để tốt.